Ngay từ đầu năm 2017, Chính phủ đã ban hành Nghị định 01/2017 NDCP sửa đổi bổ sung cho một số nghị định quy định chi tiết việc thực hiện luật đất đai và có hiệu lực từ ngày 3 tháng 3 tới.
Nội dung của nghị định này có nhiều điểm mới được sửa đổi bổ sung, được dư luận đánh giá là có nhiều thuận lợi cho người dân trong việc xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ.
Theo đó, người dân mua bán bằng giấy tờ viết tay từ ngày 1 tháng 7 năm 2004 đến trước ngày 1 tháng 1 năm 2008 sẽ được hợp thức hóa cấp giấy chứng nhận hay còn gọi là sổ đỏ.
Thay đổi trên giúp rất nhiều trường hợp mua bán bằng giấy tờ viết tay được hợp thức hóa.
Quy định của nghị định này đã mở rộng điều kiện để xem xét cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Nghị định cũng mở ra điều kiện đối với trường hợp giao đất trái thẩm quyền mà phù hợp với quy hoạch, không tranh chấp, có nhà ở hay không đều được xem xét để công nhận quyền sử dụng đất.
Nếu như trước đây giao dịch bảo đảm trong 3 ngày thì nay rút xuống còn 2 ngày, trong khi thủ tục cấp giấy chứng nhận được rút lại chỉ còn 7 đến 10 ngày thay vì 15 ngày như trước.